Từ 100 triệu đồng đến 390.000 đô la Mỹ. Theo đó, bị cáo Hưng bị đề nghị từ 14 đến 15 năm tù. Tại tòa hôm nay, luật sư bào chữa cho bị cáo Hưng cho rằng vụ án này cơ quan tố tụng xác định có hai bị cáo chủ mưu cầm đầu là Trương Mỹ Lan và Nguyễn Văn Hưng. Tuy nhiên, luật sư nhận thấy bị cáo Nguyễn Văn Hưng khai tại tòa không chỉ đạo ai, cũng không ai khai được Nguyễn Văn Hưng chỉ đạo ngoài bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng, nên luật sư cho rằng vai trò của bị cáo Hưng không phải chủ mưu cầm đầu.
Theo luật sư, cái sai ở đây là bị cáo Nguyễn Văn Hưng là người đứng đầu của cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng thì phải chịu trách nhiệm.
Trong thời gian đó bị cáo phải quán xuyến nhiều cuộc thanh tra nên bị cáo có thể chểnh mảng và dẫn đến sai phạm.
Luật sư cho rằng mức án từ 14 đến 15 năm tù đối với bị cáo Hưng là cao, bởi bị cáo Hưng có nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Bào chữa bổ sung trước tòa, bị cáo Nguyễn Văn Hưng khẳng định không có ý kiến về hành vi và tội danh như cáo buộc.
Bị cáo cho rằng trong 2 năm giữ chức vụ Phó Chánh Thanh tra, do khối lượng công việc quá lớn, với tư cách là người đứng đầu, là người ký kết luận thanh tra.
Cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đang củng cố hồ sơ để xử lý về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Đối với nhóm 15 thanh thiếu niên có độ tuổi từ 16 đến 18 đang theo học nghề và học văn hóa tại thành phố Rạch Giá vì đã có hành vi tụ tập chuẩn bị hung khí nguy hiểm để đánh nhau.
Trước đó vào khuya ngày 21 tháng 3, lực lượng công an phát hiện có hai nhóm thanh niên hẹn đánh nhau trên địa bàn.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá đã bắt quả tang nhóm 15 thanh thiếu niên đang mang hung khí tụ tập tại trung tâm sinh hoạt cộng đồng thuộc phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, thu giữ nhiều hung khí.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Hải Đăng hiện là một học sinh đang theo học văn hóa và học nghề tại thành phố Rạch Giá khai nhận.
Trước đó do mâu thuẫn với một bạn cùng lớp nên người này đã nhắn tin và hai nhóm hẹn gặp để giải quyết mâu thuẫn.
Sau 2 ngày xét xử và gần 4 ngày nghị án, vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên án sơ thẩm đối với bị cáo Ngô Phú Cường, trú tại thành phố Long Xuyên về tội trốn thuế và rửa tiền.
Theo cáo trạng, từ năm 2010 đến năm 2017, Ngô Phú Cường đã thành lập và trực tiếp điều hành hoạt động 4 công ty và một chi nhánh trụ sở đóng trên địa bàn An Giang và Đồng Tháp để mua bán cát.
Từ năm 2014 đến năm 2019, Cường mua cát khai thác lậu tại Đồng Tháp và An Giang rồi bán đi các tỉnh thành.
Việc thanh toán tiền mua bán cát được xác định là trên 84 tỷ đồng.
Tuy nhiên, bị cáo không xuất hóa đơn và kê khai thuế không đúng doanh thu bán, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 8,5 tỷ đồng.
Quá trình điều tra xác định bị cáo còn sử dụng nguồn tiền trốn thuế để mua mảnh đất có diện tích gần.
hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo ngô phú cường nộp phạt số tiền bốn năm tỷ đồng sung vào ngân sách nhà nước về hành vi trốn thuế ba năm tù về tội rửa tiền
phạt bổ sung bị cáo một trăm linh triệu đồng sung vào ngân sách nhà nước đồng thời tịch thu số tiền gần tám năm tỷ đồng mà bị cáo gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước
Rửa tiền, phạt bổ sung bị cáo 100 triệu đồng sung vào ngân sách nhà nước, đồng thời tịch thu số tiền gần 8,5 tỷ đồng mà bị cáo gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.